Chuyển sang phần tin quốc tế, việc Ukraine từ chối gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và Liên minh châu Âu EU trở lại trạng thái trung lập là một trong những điều kiện để đạt được hòa bình.
Và đây là khẳng định của Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Galuzin đưa ra trong một cuộc phỏng vấn với hãng tin TASS vào ngày 26 tháng 5.
Thứ trưởng Galugin nêu rõ Nga tin rằng chỉ có thể đạt được một giải pháp nếu như lực lượng vũ trang Ukraine chấm dứt sự thù địch và phương Tây ngừng cung cấp vũ khí.
Để đạt được một nền hòa bình toàn diện, công bằng và lâu dài, Ukraine phải trở lại tình trạng trung lập không liên kết, được khẳng định trong tuyên bố chủ quyền quốc gia vào năm 1990 và từ chối gia nhập hai cơ chế nói trên.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Nga cho biết trong cuộc gặp đặc phái viên Trung Quốc về các vấn đề Á-Âu Lý Huy ngày 26 tháng 5 tại Moscow.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã xác nhận cam kết của Moscow về một giải pháp chính trị và ngoại giao cho cuộc xung đột Ukraine.
Ông đồng thời lưu ý đến những điểm trở.
Ngại nghiêm trọng do phía Ukraine và phương Tây tạo ra đối với việc nối lại các cuộc hòa đàm.